Chỉ còn chục ngày nữa là đến kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Nhiều người dân quan tâm liệu có được về quê ăn Tết và việc về quê ăn Tết có phải cách ly hay không.
Nếu như Hải Phòng và Hải Dương quy định người từ vùng cam trở về phải cách ly tại nhà.
Thì Quảng Ninh vẫn yêu cầu phải cách ly tập trung.
Thưa quý vị, người vùng xanh vùng vàng khi trở về các tỉnh Hải Phòng, Quảng Ninh, Nam Định hay Hải Dương.
Chỉ cần khai báo y tế, tuân thủ tốt 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải làm xét nghiệm COVID-19.
Tuy nhiên, đối với người về từ vùng cam, vùng đỏ, các tỉnh vẫn có những quy định riêng, trong đó có yêu cầu phải cách ly.
Cụ thể tại Hải Dương, người trở về từ vùng đỏ phải có kết quả test nhanh kháng nguyên.
Hoặc bằng RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Trong đó nếu người tiêm đủ liều vaccine phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày kể từ ngày trở về địa phương.
Nếu chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều hoặc mũi cuối cùng chưa qua 14 ngày.
Phải thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Và thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Đối với những người trở về từ vùng cam, Hải Dương yêu cầu phải tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày.
Nên tự xét nghiệm SARS-CoV-2 và nếu kết quả xét nghiệm vào ngày thứ ba âm tính thì được kết thúc tự theo dõi sức khỏe.
Đối với người về từ vùng vàng thì khuyến khích tự xét nghiệm COVID-19 để đảm bảo an toàn.
Tại Hải Phòng, người trở về từ vùng đỏ nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine sẽ cách ly tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm hai lần và tự theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày nữa.
Nếu chưa tiêm đủ liều hoặc mũi hai chưa qua 14 ngày, người già, bệnh nặng, trẻ nhỏ thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm ba lần.
Đối với người từ vùng cam sẽ cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm một lần.
Nếu chưa tiêm đủ liều vaccine, cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Đối với người từ vùng vàng mà đã tiêm đủ liều, tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Còn nếu chưa tiêm đủ liều thì tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Đối với người từ vùng xanh mới khỏi covid mười chín sẽ tự theo dõi sức khỏe 7 ngày đối với người đã tiêm hai mũi vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ vaccine.
Tại Quảng Ninh, người trở về từ vùng xanh và vùng vàng không phải làm xét nghiệm COVID-19, chỉ cần khai báo y tế.
Trong trường hợp nếu đến hoặc vào vùng đỏ, vùng cam, phải khai báo và thực hiện cách ly tập trung.
Mọi chi phí xét nghiệm và cách ly do người dân tự chi trả.
Người đã tiêm đủ 2 liều vaccine, cách ly tập trung 7 ngày, xét nghiệm 2 lần, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày.
Người chưa tiêm đủ.
Hoặc đã tiêm đủ liều vaccine, trong đó liều cuối cùng chưa qua 14 ngày, phải cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Tại Nam Định, mọi người trở về đều phải thực hiện 5K, khai báo y tế và khuyến khích tự xét nghiệm COVID-19.
Đối với người trở về từ vùng cam sẽ tự theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc với người khác và tuân thủ các điều kiện về tiêm chủng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với người trở về từ vùng đỏ, nếu tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thì cách ly tại nhà 7 ngày.
Và đối với người chưa tiêm đủ 2 mũi hoặc tiêm mũi 2 mà chưa đủ 14 ngày thì cách ly tại nhà 14 ngày.
Và chúng tôi có để kèm 63 tỉnh thành quy định về quê cách ly ở màn hình kết thúc.
Nếu quý vị và các bạn quan tâm thì hãy bấm vào màn hình để biết thêm những thông tin chi tiết.